Chanh không hạt là một trong ba sản phẩm nông sản xuất khẩu chủ lực của tỉnh Long An sau lúa gạo và thanh long.
Kim ngạch xuất khẩu của trái chanh năm sau tăng cao hơn so với năm trước và đang đứng ở mức trên 45 triệu đô la Mỹ một năm.
Cây chanh không hạt đang giúp cho người nông dân thu về tiền tỷ trên từng đơn vị diện tích.
Đến thời điểm này, nông dân đã trồng được khoảng 8.400 hectare, trong đó diện tích đang cho trái khoảng 6.000 hectare.
Năng suất bình quân khoảng 182 tấn trên một hectare một năm, sản lượng ước đạt trên 110 tấn một năm.
Trái chanh không hạt được các doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh thu mua xuất khẩu sang Thái Lan, Malaysia, Singapore, EU, Trung Quốc và các nước Trung Đông.
Sản lượng chanh không hạt xuất khẩu khoảng 53.500 tấn một năm, kim ngạch xuất khẩu khoảng 45 triệu usd một năm.
Để mở rộng thị trường cho trái chanh không hạt xuất khẩu sang nhiều nước, ngành nông nghiệp Long An đã tổ chức lại sản xuất theo các tiêu chuẩn GAP.
Đến thời điểm này, toàn tỉnh có 100 hectare chanh không hạt sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP và đã được cấp giấy chứng nhận VietGAP.
Để cây chanh không hạt phát triển ổn định và bền vững, ngành nông nghiệp tỉnh đang triển khai mạnh mô hình liên kết bốn nhà.
Nhà nước, nhà khoa học, nhà doanh nghiệp và nhà nông đang kết hợp với việc ứng dụng công nghệ cao từ sản xuất, chế biến đến tiêu thụ.
Ngành công thương sẽ hỗ trợ doanh nghiệp xúc tiến thương mại, mở rộng thị trường chanh không hạt cả trong và ngoài nước.